Tại lễ khai mạc Đại hội Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã yêu cầu.
Thành phố Đà Nẵng cần xác định tiếp tục thực hiện ba đột phá chiến lược về xây dựng kết cấu hạ tầng.
Cải cách thể chế và phát triển nhân lực chất lượng cao phục vụ cho đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh, phát triển kinh tế tri thức.
Kinh tế số là một giải pháp để Đà Nẵng phát triển nhanh và bền vững.
Đồng thời đặt ra nhiệm vụ cho thành phố Đà Nẵng phải sung phong đi đầu trong phát triển kinh tế công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa, hội nhập quốc tế, trở thành đầu tàu dẫn dắt phát triển trong vùng.
Để đạt được điều này, thành phố cần tăng cường ứng dụng thành tựu cách mạng công nghiệp.
4, ưu tiên nguồn lực thích đáng cho đầu tư phát triển khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Xem đây là động lực quan trọng để phát triển trong thời gian tới.
Về nhiệm vụ bầu Ban Chấp hành nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý đây là nhiệm kỳ.
Thành phố Đà Nẵng tiến hành triển khai chủ trương lớn như nghị quyết 43 của Bộ Chính trị về xây dựng.
Và phát triển thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, nghị quyết về mô hình chính quyền đô thị.
Vì vậy, các đại biểu cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, dân chủ, sáng suốt, lựa chọn các đồng chí tiêu biểu.
Về trí tuệ, bản lĩnh chính trị, năng lực lãnh đạo để Ban Chấp hành khóa mới thực sự là hạt nhân đoàn kết.
Tập trung sức mạnh, thực hiện thắng lợi nghị quyết của nhiệm kỳ đề ra.